Còn tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Thạch Thành cũng vừa điều tra làm rõ và bắt quả tang đối tượng Trần Thị Liên, sinh năm 1979, ở thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành, đang có hành vi giao dịch mua bán súng săn, đạn chì.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi cất giấu tang vật của Liên, lực lượng công an đã thu giữ hơn 36.000 viên đạn trì, loại đạn súng hơi, súng săn, một thước ngắm, 8 lò xo súng, hai ống ngắm, 36 vòng tròn cao su, hai đồng hồ đo khí và một số linh phụ kiện súng.
Mở rộng điều tra, công an huyện Thạch Thành đã phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa tiến hành khám xét nơi ở của Lê Thị Xuân sinh năm 1990 ở phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Thu giữ tại kiosk và nhà của Xuân 86 kg đạn trì, loại đạn súng hơi, súng săn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ năm 2022 cho đến khi bị bắt, Liên đã liên hệ và mua súng săn, đạn trì, các linh kiện súng của Xuân về bán lại cho những người có nhu cầu trên địa bàn huyện.
Sau khi đặt hàng, Xuân sẽ căn cứ đơn hàng để đóng gói và gửi xe khách về Thạch Thành cho Liên.
Hiện công an huyện Thạch Thành đã khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự đối với Trần Thị Liên để tiếp tục điều tra làm rõ.